Cùng với 16 cơ quan đơn vị trung ương và địa phương, Nhà hát Trưng Vương thành phố Đà Nẵng đã mang đến 12 nhạc công, ca sĩ, diễn viên múa tham gia vào chuyến công tác đến với Trường Sa.
Trong số họ có những người đã nhiều lần vượt sóng để đến với nơi tuyến đầu của Tổ quốc, có những người lần đầu tiên được tham gia hải trình.
Tất cả họ đều hân hoan mang tặng các chiến sĩ nơi đảo xa những lời ca tiếng hát đầy ý nghĩa.
Đây là buổi biểu diễn giao lưu văn nghệ của đoàn văn công nhà hát Trưng Vương đến đảo Trường Sa, cũng như tại 10 điểm đến mà con tàu KN 390 dừng chân.
Những bài hát về biển đảo, quê hương bao giờ cũng được cất lên đầy nhiệt huyết.
Các chương trình giao lưu văn nghệ cùng với các đoàn công tác từ đất liền là một món ăn tinh thần không thể thiếu đối với các cán bộ chiến sĩ đang đồn trú.
Với không ít chiến sĩ, tiếng hát từ nơi đất liền đã tiếp thêm động lực để vững tin hơn trong thực thi nhiệm vụ. Có thể nói là mỗi một lần có đoàn văn công.
Đến thăm đảo, biểu diễn như này thì bộ đội rất háo hức, đã mong chờ chờ đón bao nhiêu ngày trời. Mỗi lời ca tiếng hát thì đều làm cho cán bộ chiến sĩ vui vẻ, phấn khởi và yên tâm phấn đấu và thực hiện các nhiệm vụ, chắc tay súng và thực hiện thắng lợi cái nhiệm vụ chính trị của đơn vị, đặc biệt là huấn luyện và sẵn sàng chiến đấu.
Buổi biểu diễn cuối cùng trong hải trình của con tàu KN 390 trên đảo Trường Sa lớn, tiếng hát dường như muốn ngân vang mãi không dừng.
Ngay cả khi con tàu đã rời đảo thì tiếng hát vẫn là thứ đọng lại trong mỗi con người hàng ngày phải đương đầu với sóng gió.